Thực hiện kế hoạch kiểm tra liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ giữa Việt Nam Trung Quốc lần thứ nhất năm hai nghìn hai mươi.
Chiều nay, biên đội tàu cảnh sát biển 8004 và 8003, hải đoàn 11 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1.
Đã rời đơn vị đưa đoàn công tác thực hiện nhiệm vụ.
Sau 15 năm kể từ khi Hiệp định Hợp tác Nghề cá Vịnh Bắc Bộ giữa Việt Nam Trung Quốc có hiệu lực.
Các cơ quan lực lượng chức năng, tiêu biểu là lực lượng cảnh sát biển, kiểm ngư cùng ngư dân Việt Nam.
Đã phối hợp tổ chức tốt các hoạt động duy trì sản xuất và giữ gìn an ninh trật tự trên biển.
Nổi bật trong đó là hoạt động kiểm tra liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ.
Từ năm 2006 đến nay, hai bên đã thực hiện được 16 chuyến kiểm tra liên hợp nghề cá tại Vịnh Bắc Bộ.
Trong đó kiểm tra 16 lượt tàu cá Việt Nam, 15 lượt tàu cá Trung Quốc.